6 giờ sáng nay ngày 13 tháng 8, Việt Nam đã ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới, trong đó 2 ca tại Quảng Nam và 1 ca tại Bạc Liêu được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Các bệnh nhân có độ tuổi từ 51 cho đến 83 tuổi. Như vậy là đến thời điểm hiện tại, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 883 ca mắc COVID-19, có 409 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Cũng trong sáng nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn thông tin về trường hợp tử vong của bệnh nhân COVID-19.
Đây là trường hợp tử vong thứ 18 kể từ khi đại dịch xảy ra tại Việt Nam.
Người tử vong là bệnh nhân 485, là nữ, 52 tuổi, địa chỉ ở Cẩm Lệ, Đà Nẵng.
Có tiền sử suy thận mạn giai đoạn cuối, tăng huyết áp, đái tháo đường tuyếp.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Đà Nẵng cho biết tính đến ngày 11 tháng 8, các địa phương đã xử phạt 401 trường hợp, số tiền 497 triệu đồng vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó nhiều nhất là các hành vi vi phạm không đeo khẩu trang theo quy định, tụ tập đông người, sử dụng ma túy trái phép, đánh bạc. Điển hình vào tối ngày 10 tháng 8.
Một nhóm thanh niên trên địa bàn quận Cẩm Lệ tụ tập nẹp bô bốc đầu xe không đội mũ bảo hiểm.
Công an quận Cẩm Lệ đã nhanh chóng xác minh và làm rõ ba thanh thiếu niên cùng trú tại địa phương gồm Nguyễn Hồ Anh Tuấn, Trần Anh Tuấn và Nguyễn Văn Trường có độ tuổi từ 17 đến 19 tuổi.
Qua làm việc, ba đối tượng khai nhận vì quen nhau trên mạng xã hội nên hẹn đến các khu vực đường rộng ít người qua lại để thực hiện biểu diễn bốc đầu xe, quay clip đưa lên mạng xã hội nhằm mục đích câu like, câu view.
Cũng với thời điểm này thì đội cảnh sát giao thông công an quận Cẩm Lệ cũng đã làm rõ và xử lý một số vụ việc thanh thiếu niên lợi dụng cách ly xã hội để có hành vi tương tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, mặc dù cho đến thời điểm hiện tại thì tỉnh Bình Định vẫn chưa phát hiện trường hợp nào nghi nhiễm COVID-19.
Song thì các biện pháp phòng ngừa của các cấp chính quyền vẫn được triển khai một cách rất quyết liệt.
Tuy nhiên, bên cạnh đại đa số người dân có ý thức chấp hành tốt thì không tránh khỏi một vài đối tượng.
Còn lơ là và thiếu ý thức tuân thủ.
Cụ thể vào khuya ngày mười tháng 8, lực lượng công an phát hiện tại quán karaoke Kiss ở phường Nguyễn Văn Cử, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vẫn lén lút hoạt động.
Kiểm tra vào lúc 23 giờ, lực lượng công an phát hiện có hai phòng với 11 khách đang hát tại cơ sở này.
Làm việc với cơ quan công an, bà Đinh Thị Thúy Nga sinh năm 1967, trú tại thành phố Quy Nhơn là chủ quán karaoke, vi phạm về phòng chống dịch thừa nhận sai sót của mình trong việc quản lý nhân viên.
Nên đã dẫn đến sự việc đáng tiếc trên.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng Nghệ An đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Lầu Bá Trù về hành vi đưa người nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Vào lúc 15 h ngày 11 tháng 8 tại bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, lực lượng biên phòng và công an xã Nậm Cắn đã bắt giữ đối tượng Đậu Xuân Trung, sinh năm 1980, trú tại huyện Nghi Lộc, đang có hành vi nhập cảnh trái phép.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Trung khai nhận được Lầu Bá Chủ sinh năm 1989 trú tại huyện Kỳ Sơn tổ chức đưa nhập cảnh trái phép từ bên kia biên giới về Việt Nam với số tiền công là 3 triệu 500 ngàn đồng.
Mở rộng điều tra vụ án, ban chuyên án đã bắt giữ đối tượng Lầu Bà Chủ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Từ ngày mười cho đến ngày 12 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án tham mô tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Với 4 bị cáo nguyên là cán bộ Sở Y tế gồm Đỗ Thành Trương, nguyên kế toán văn phòng, Phan Ngọc Trâm, nguyên thủ quỹ, Huỳnh Quốc Việt, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau và Trịnh Minh Khén, nguyên phó phòng tổ chức cán bộ.
Từ năm 2013 đến năm 2017, Đỗ Thành Trương và Phan Ngọc Trâm đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao trong việc thu nộp học phí của sinh viên theo địa chỉ sử dụng tại Sở Y tế tỉnh Cà Mau.
Theo đó, Trương và Trâm đã chiếm đoạt tổng cộng gần 9 tỷ đồng.
Huỳnh Quốc Việt là giám đốc sở nhưng lại thiếu kiểm điểm nên đã xảy ra hậu quả nghiêm trọng trên.
Trịnh Minh Khén được phân công phối hợp với các phòng ban của Sở Y tế trong việc đối chiếu, giả soát việc thu nộp tiền học phí theo các công văn của Trường Đại học Y Dược Cần Thơ, nhưng Khén đã không thực hiện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Đỗ Thành Trương 20 năm tù.
Phan Ngọc Trâm 4 năm tù về tội tham mô tài sản, Huỳnh Quốc Việt 2 năm và Trịnh Minh Khén 2 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và thực hiện trách nhiệm bồi thường dân sự số tiền mà các bị cáo có liên quan đã chiếm đoạt.
Thưa quý vị, sáng nay tại công ty Gia Anh Vina ở địa chỉ tại lô đất số 10 khu công nghiệp Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra đám cháy lớn khiến một hệ thống nhà xưởng bị sập.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy xuất hiện tại nhà xưởng của công ty vào lúc 5 h 30 phút ngày 13 tháng 8.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với công an huyện Yên Phong huy động lực lượng tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên do trong nhà xưởng chứa nhiều vật liệu dễ cháy như các loại sơn nên đám cháy bùng phát nhanh khiến cho phần lớn nhà xưởng bị sập.
Rất may là không có thiệt hại gì về người.
Sau gần 2 giờ lực lượng chức năng nỗ lực dập lửa, đám cháy cơ bản được khống chế. Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục khẩn trương dập tắt hoàn toàn đám cháy, đồng thời điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Thêm 16 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vừa bị phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện xử lý.
Ngày 25 tháng 7, tổ công tác phát hiện xe ô tô do Hoàng Văn Chuyên trú tại huyện Cao Lộc, Lạng Sơn điều khiển, trên xe chở 10 công dân Trung Quốc không có giấy tờ, thủ tục nhập cảnh hợp pháp.
Vào 21 giờ cùng ngày, tổ công tác tiếp tục kiểm tra khách sạn Tùng Lâm, phát hiện 6 người Trung Quốc không có giấy tờ nhập cảnh.
Những người này khai nhận từ ngày 16 đến ngày 23 tháng 7 nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và đi đến thành phố Đà Nẵng để tìm việc làm.
Do sợ lực lượng chức năng phát hiện, ngày 25 tháng 7, khi đang trên đường thuê xe ô tô lên Lạng Sơn để xuất cảnh trái phép về Trung Quốc thì bị lực lượng công an kiểm tra.
Sau khi xử phạt vi phạm hành chính ngày 27 tháng 7, tại cửa khẩu Hữu Nghị, Công an Lạng Sơn đã bàn giao 16 trường hợp nhập cảnh trái phép trên cho Công an Trung Quốc. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Xuân, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Lập, xã Tân.
cho công an trung quốc
Chiếm đoạt tài sản. Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Năm.
Sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 1 cm sau mép trái.
Và đối tượng Lê Thanh Tuấn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Khánh 2, xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm cách 1,2 cm trên sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
cảnh sát điều tra bộ công an